Hoạt động khởi nghiệp của start up sẽ khó có thể phát triển như mong muốn nếu thiếu sự hỗ trợ của các nhà đầu tư.
Và quá trình kết nối giữa các start up và nhà đầu tư không phải lúc nào cũng diễn ra thuận lợi.
Nhằm khắc phục tình trạng này thì nhiều hoạt động thiết thực như tổ chức Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia.
Hay ngày hội kết nối đầu tư đã được triển khai dưới hình thức dã ngoại.
Nhằm kết nối các cá nhân doanh nghiệp khởi nghiệp với các nhà đầu tư, các nhà quản lý.
Trong khuôn khổ ngày hội kết nối đầu tư, một hình thức kết nối khởi nghiệp và nhà đầu tư có tên là Angel Camp.
Do Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Khởi nghiệp VSV tổ chức.
Chuyến dã ngoại tại thành phố Bến Tre đã phần nào xóa bớt khoảng cách giữa nhà đầu tư và các start up.
Từ đó chia sẻ với nhau một cách dễ dàng hơn với những dự định trong công việc của mình.
Đây là một chương trình đặc trưng theo một hình thức vô cùng mới, đó là kết hợp giữa dã ngoại.
hai ngày một ngày hai ngày một ngày hai ngày một ngày hai ngày một ngày
Truyền đạt các kiến thức cơ bản nhất về hình thức đầu tư mạo hiểm cho các nhà đầu tư.
Cá nhân mà quan tâm đến việc là đầu tư vào trong các startup, đồng thời là giúp kết nối các startup.
Với các nhà đầu tư, với các doanh nghiệp, các quỹ đầu tư mạo hiểm tham gia trong chương trình.
Nhằm đảm bảo tính chân thực, khách quan cho các đối tượng tham gia, đơn vị tổ chức đã kết hợp.
Thực hiện buổi mô phỏng kết nối đầu tư ngay tại không gian của Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long tham gia buổi mô phỏng kết nối đầu tư.
Ngoài các start up, các nhà đầu tư tham dự, chương trình Angel Camp còn có đại diện các cơ quan quản lý, lãnh đạo địa phương.
Các tổ chức chính trị rồi các hiệp hội đã quan tâm hỗ trợ cho hệ sinh thái khởi nghiệp.
Thế thì tôi rất mong là chúng ta đi đúng hướng, cách làm đồng thời này và cùng làm với cả cái năng lực trình độ.
Với cả các vùng khác thì có như thế thì cái kết quả của nó sẽ đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội của vùng.
Với mục tiêu kết nối các thành phần trong hệ sinh thái khởi nghiệp, tạo không gian chia sẻ tri thức.
Và mang lại cơ hội kết nối đầu tư hấp dẫn. Angel Camp được kỳ vọng là bước khởi đầu thuận lợi.
Cho các start up mở rộng kết nối với nhà đầu tư, quỹ đầu tư, chuyên gia và cộng đồng khởi nghiệp.
Cách thức để gọi vốn thành công, xây dựng, điều hành và phát triển mô hình, kế hoạch kinh doanh.